Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang nâng cao chất lượng giải quyết thủ tục hành chính.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến và thực hiện đề án sáu.
Ưu tiên mọi nguồn lực để triển khai hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính thống nhất của thành phố.
Tuy nhiên, một số vấn đề liên quan đến cải cách hành chính quản lý sim rác.
Cũng như là các tiện ích được tích hợp trong căn cước công dân gắn chip.
Vẫn là điều mà người dân vẫn còn băn khoăn.
Tại buổi đối thoại trực tiếp với Công an tp Hcm về công tác cải cách thủ tục hành chính.
Bên cạnh những thắc mắc về việc thị thực xuất nhập cảnh, cấp tạm trú cho lao động nước ngoài.
Cấp giấy phép đăng ký xe kinh doanh có điều kiện.
Thì người dân còn phản ánh với cơ quan chức năng về tình trạng sim rác hiện nay.
Về vấn đề này, Công an tp Hcm cho biết.
Trong thời gian qua, công an thành phố cũng nhận được rất nhiều phản ánh liên quan đến thuê bao rác.
Và công an thành phố đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Xử lý nhiều trường hợp phát tán tin nhắn rác liên quan đến lừa đảo quảng.